Chiều ngày 25 tháng 8, trong khuôn khổ Diễn đàn Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh Hoa Kỳ.
Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm đã ký kết thỏa thuận tài trợ với Cơ quan Thương mại và Phát triển Hoa Kỳ.
Cho dự án hỗ trợ kỹ thuật xây dựng trung tâm điều hành đô thị thông minh tp Hcm.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chứng kiến lễ ký kết.
Sau thành công của dự án hỗ trợ kỹ thuật xây dựng trung tâm tiếp nhận và xử lý thông tin khẩn cấp.
Cứu hộ cứu nạn của tp hcm thông qua một đầu số viễn thông duy nhất. Thực hiện giai đoạn 2018.
Trung tâm điều hành đô thị thông minh là một trong bốn trụ cột của đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh.
Với vai trò là trung tâm của đô thị thông minh, nơi tổng hợp, khai thác nguồn thông tin, dữ liệu.
Trong thời gian thực với các công cụ hỗ trợ ra quyết định tối ưu.
Giúp lãnh đạo điều hành, xử lý tình huống, quy hoạch, định hướng phát triển của thành phố.
Dự án triển khai bởi công ty nhiều kinh nghiệm của Hoa Kỳ trong lĩnh vực xây dựng trung tâm.
Hệ thống chỉ huy điều hành tích hợp và hệ thống tiếp nhận và xử lý thông tin từ người dân.